Dạng sáng ngày 17 tháng 12 theo giờ địa phương, một vụ tấn công vũ trang đã diễn ra tại thành phố Salvatierra.
Bang miền trung Guanajuato của Mexico, khiến 12 người thiệt mạng và 11 người khác bị thương.
Đây được xem là một trong những vụ tấn công đẫm máu nhất tại Mexico trong năm nay.
Vụ tấn công diễn ra vào khoảng 4 giờ sáng trong một khu nhà trọ tại khu dân cư Sanjo.
Del Carmen, ngoại ô thành phố Salvatierra. Ngay sau khi nhận được tin báo từ người dân.
Các lực lượng chức năng đã có mặt tại hiện trường, tiến hành phong tỏa để phục vụ công tác điều tra.
Theo thông tin ban đầu, ít nhất 12 người đã thiệt mạng tại hiện trường và 11 người khác bị thương.
Trong đó hơn một nửa bị thương rất nặng. Những người bị thương đã được đưa đến các cơ sở y tế gần nhất.
Lực lượng chức năng cũng ghi nhận 5 xe ô tô bán tải và nhiều xe máy bị đốt cháy tại hiện trường.
Bộ An ninh Mexico hiện đang phối hợp cùng các lực lượng chức năng địa phương tiến hành điều tra làm rõ sự việc.
Và truy tìm thủ phạm, mặc dù vẫn chưa có thông tin liên quan đến động cơ cũng như danh tính thủ phạm.
Song các thông tin lan truyền trên mạng xã hội cho rằng vụ việc có liên quan đến một vụ thanh toán giữa các băng đảng tội phạm.